Khoảng 9 giờ 30 phút sáng nay ngày 1 tháng 6, nhiều lái xe đã đưa phương tiện đậu, đỗ và chặn đường qua trạm thu phí Quán Hàu trên quốc lộ 1A thuộc xã Võ Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình để phản đối việc không đi các tuyến đường tránh mà phải trả phí cao.
Sự việc gây ách tắc giao thông cục bộ tại hai đầu trạm thu phí Quán Hàu, Quảng Bình.
Theo phản ánh của các lái xe, họ đều ở hai bên bờ sông Nhật Lệ, thường xuyên qua lại cầu Quán Hầu nhưng không sử dụng tuyến đường tránh thành phố Đồng Hới và tuyến tránh lũ quốc lộ 1A nhưng phải trả chi phí với mức cao, ít nhất là 70.000 đồng cho mỗi lượt qua lại tại trạm.
Khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng của huyện Quảng Ninh có mặt ngay tại hiện trường để xử lý, tuyên truyền các lái xe đưa phương tiện ra khỏi các làn đường thu phí và phân luồng giao thông.
Khai thác đã dỡ bỏ các gác chắn đối với một số làn đường để thông đường. Đến khoảng 10 giờ sáng cùng ngày, đường qua trạm thu phí lưu thông trở lại.
Trước những bất cập của việc thu phí tại Quán Hàu đầu tháng 5 2017, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình đã có văn bản đề nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét miễn giảm phí cho người dân địa phương qua trạm thu phí Quán Hàu, nhưng đến nay vẫn chưa được hồi âm.